Có thể sống trong môi trường thiếu oxy và độ pH thấp. Miền đất Hậu Giang vốn nổi tiếng với con cá thác lát có chất lượng bậc.
Nhất đồng bằng sông Cửu Long. Từ loài cá này, người dân địa phương đã chế biến thành một món ăn độc đáo mà dân dã, đó là cá thác lát tẩm gia vị. Hậu Giang là vùng đất nổi tiếng xứ đồng.
Và trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Một trong những nông sản gian danh tứ xứ cũng đến từ miền Hậu Giang.
Cá thác lát cườm với tên thương hiệu là cá thác lát tẩm gia vị đặc sản Hậu Giang.
Dọc theo quốc lộ 61 từ ngã ba Cái Tắc, quyện Châu Thành A.
Qua các quyện Phụng Hiệp, Long Mỹ, Vị Thủy.
Rồi đến thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Chúng ta dễ dàng bắt gặp nhiều khoảng ao nuôi cá thác lát của bà con nông dân trải rộng.
Một món ăn mang đậm hương vị quê nhà với sự tâm huyết của người Hậu Giang.
Nay trở thành câu chuyện đổi mới sáng tạo.
Trong chương trình Sông nước Miệt Vườn.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân tuần này.
Cá thác lát rất dễ nuôi.
Mùa sinh sản của cá thác lát bắt đầu từ tháng 5 đến tháng 7.
Và thời gian thu mua kéo dài 5 tháng.
Từ tháng 10 năm trước đến tháng 2 năm sau.
Riêng cá thác lát cườm hay còn gọi là cá nàng hai, cá đao, cá cườm.
Là loại cá quý hiếm nằm trong sách đỏ Việt Nam.
Nó là loại cá nuôi mới, trước chưa phổ biến.
Nay ở tỉnh Hậu Giang đã trở thành tiềm năng đặc biệt của địa phương.
Hiện diện tích nuôi cá thác lát của tỉnh khoảng 50 hectare.
13 cơ sở sản xuất lớn nhỏ.
Để chế biến cá thác lát đang hoạt động.
Và khoảng 100 cơ sở sản xuất giống.
Tất cả cung cấp nguồn sản phẩm cá thác lát cho thị trường nội địa.
Và xuất khẩu đi nhiều nước trên thế giới.
Hồ Giang thì cái điều kiện ngập nước.
Nên là các cái loài thủy sản cá đồng là phát triển nhiều.
Và sinh sôi nảy nở trong cái môi trường này rất là tốt.
Thì qua 13 năm chia tách thì chúng ta thấy rằng là.
Đối tượng cá đồng là tỉnh Hậu Giang.
Có cái ưu thế, lợi thế cạnh tranh so với các tỉnh bạn.
Từ đó thì tỉnh ủy ban có chỉ đạo.
Phát triển các nông sản chủ lực.
Của tỉnh, thì trong đó có cá đồng.
Có hai con mà được tỉnh quan tâm.
Một là cá thác lát và hai là cá rô đồng.
Thì để phát triển trong thời gian tới.
Thì tỉnh cũng có nhiều cái chủ trương.
Đặc biệt là có cái chương trình sở hữu trí tuệ.
Từ đây tới năm 2000.
Cũng tiếp tục là phát triển theo cái hướng.
Chuỗi giá trị gia tăng của cái cá thát lát.
Chuỗi giá trị gia tăng là từ cái khâu sản xuất con giống.
Cho tới khâu nuôi.
Và khâu sơ chế chế biến.
Thành một cái sản phẩm hoàn chỉnh.
Và hiện nay thì tỉnh cũng đã có 13 cơ sở chế biến.
Sơ chế và có những cơ sở.
Đạt theo yêu cầu để đưa vô.
Các hệ thống siêu thị lớn.
Ví dụ như là siêu thị Sacha của Nhật Bản.
Hay là một số siêu thị của AEON của Nhật Bản.
Cũng đang tìm hiểu.
Và hiện nay thì cái hệ thống tiêu thụ này cũng rất là tốt.
Đến xã Vị Thắng, huyện Vị Thủy.
Chúng tôi đã được tham quan một mô hình mới.
Nuôi cá thác lát bằng thức ăn công nghiệp.
Do Trung tâm Khuyến nông Hậu Giang triển khai.
Với việc tư vấn về kỹ thuật.
Kết hợp giữa thức ăn tươi sống.
Và công nghiệp.
Chỉ trong vụ đầu tiên áp dụng mô hình này.
Thu hoạch 30.000 con cá thác lát.
Sau gần 6 tháng rưỡi thả nuôi.
Đạt sản lượng cá thương phẩm là 14 tấn.
Với giá giao động từ 53 đến 55 ngàn đồng một ký.
Thu về lợi nhuận trên 150 triệu đồng.
Theo người chăn nuôi.
Việc nuôi cá thác lát có tỷ lệ rủi ro thấp.
Do loài cá này ít bệnh.
Trong khi càng để lâu.
Thì cá thác lát càng bán được giá.
Và xuất khẩu được.
Không như một số loài cá khác.
Theo Trung tâm Khuyến nông Hậu Giang.
Mô hình nuôi cá thác lát.
Bằng thức ăn công nghiệp.
Giúp giảm chi phí khoảng 30.
So với nuôi bằng thức ăn tươi sống.
Điều quan trọng là bà con.
Cần tính toán thời vụ thả nuôi.
Thích hợp để giảm giá thành sản xuất.
Tăng nguồn lợi nhuận cho bà con.
Phía trung tâm cũng sẽ tiếp tục.
Tổ chức nhân rộng mô hình.
Và từng bước thay thế hoàn toàn.
Bằng nguồn thức ăn công nghiệp.
Bên cạnh đó, mô hình nuôi cá thác lát.
Thương phẩm và sinh sản.
Cũng giúp nhiều bà con ở Hậu Giang.
Có thu nhập từ 100 đến 200 triệu đồng một năm.
Kinh tế hộ gia đình.
Theo đó cũng ngày càng ổn định.
Cá thát lát này có giá trị cao.
Tại có chứng nhận đồ này kia nữa.
Với điều kiện này nọ.
Thấy vậy tôi quyết định là nuôi nó.
đến lúc này là trên chín mươi
90% hết rủi ro nữa tôi không biết ha.
Chắc ăn là có lợi đó.
Tại thấy cá rồi vậy đó.
Thì chắc ăn rồi.
Tại vì tôi thả 3.000 con.
Vợ con.
Tôi tách ra là còn 2.700 con đó.
Hiện tại bây giờ con gần trăm gram hết trơn đó.
Hiện nay thì cái hiệu quả kinh tế.
Thì từng bước được nâng lên.
Trong giai đoạn đầu.
Thì bà con cũng rất là khó khăn.
Đặc biệt nữa thì giá cá thát lát.
Thì nó cũng không được cao lắm.
Giá nguyên liệu không được cao.
Nhưng mà cá thát lát.
Thì nó gắn liền với cái việc là sơ chế chế biến.
Thì khi mà chúng ta nuôi.
Mà chúng ta kết hợp với sơ chế chế biến.
Thì cái giá trị gia tăng chúng ta tăng rất tốt.
Nhưng mà nếu chúng ta nuôi.
Để người ta bán cho ăn dùng cá tươi.
Ở trong cái tự nhiên.
Thì cái này cá này rất là khó bán.
Cá thác lát cho thịt trắng ngon.
Thịt có độ dẻo đặc biệt.
Nên rất được ưa chuộng.
Để dùng chế biến món chả cá.
Coi như một món đặc sản.
Trong 5 năm trở lại đây.
Một số địa phương ở miền Tây Nam Bộ.
Đã nuôi được cá thác lát.
Trong môi trường nhân tạo như trong ao.
Nhưng cá thác lát ngon nhất.
Vẫn là tỉnh Hậu Giang.
Thiên nhiên ban tặng riêng cho Hậu Giang.
Dùng nước có các khoáng chất trong nước.
Phù hợp cho con cá thác lát.
Để tạo ra thịt cá trắng thơm.
Dẻo và giòn tự nhiên.
Cũng con cá này nuôi ở các tỉnh khác.
Ngoài Hậu Giang.
Thịt cá không bao giờ được như vậy.
Giá bán rẻ hơn nhiều so với cá thác lát Hậu Giang.
Vì vậy, người dân ở tỉnh Hậu Giang.
Luôn tự hào với đặc sản.
Chả cá thác lát là vậy.
Cá thác lát là loài cá nước ngọt.
Có nhiều ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Cá có thân dẹp.
Màu xám ở lưng.
Màu trắng bạc ở bụng.
Hai bên thân từ dưới bụng đến đuôi.
Có những điểm chấm đen.
Cá thác lát cơm.
Cũng có loại cá thác lát toàn thân màu trắng bạc.
Và không có điểm đen.
Cá thác lát là loại cá ăn tạp.
Thức ăn chính của chúng là các loài động vật.
Ghép xác và rong tảo.
Cá thác lát là loại cá có giá trị kinh tế.
Và vị thịt ngọt, thơm ngon, ít xương.
Đặc biệt hơn cả là độ dai dẻo của thịt cá.
Nên được mọi người ưa thích.
Hiện nay một số địa phương như Hậu Giang.
Đã nhân giống và nuôi cá thác lát.
Trong ao, ruộng, mương vườn.
Và đặc sản cá thác lát.
Là thương hiệu chính.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả.
Cái chương trình về hàng nông sản.
Của Hậu Giang.
Tức là chương trình 5 cây 5 con.
Và 10 sản phẩm có lợi thế.
Và đã có nhãn hiệu của tỉnh Hậu Giang.
Cụ thể như là.
Khóm Cầu Đúc.
Cá thác lác.
Cam xoàn Phụng Hiệp.
Quýt đường Long Trị.
Đây là những cái mặt hàng nông sản.
Thì chúng tôi đã có cái.
Đăng ký nhãn hiệu.
Thì sẽ tăng cường.
Coi như là.
Để thực hiện các mô hình.
Làm sao cái hàng.
Những cái hàng nông sản đã có nhãn hiệu.
Nó đi vào cái thị trường quảng bá.
Xúc tiến thương mại.
Cái hàng nông sản này.
Khi nhắc đến những món ăn đặc sản.
Tại miền đất Hậu Giang.
Chúng ta không thể không kể đến món.
Cá thác lát tẩm gia vị.
Đây là một món ăn dân dã nhưng ngon.
Giá phù hợp với túi tiền của mọi người.
Đặc biệt đây còn là một món ăn.
Mang hàm lượng dinh dưỡng cao.
hậu giang là một nhà hàng nông sản
Một dùng nguyên liệu cá thác lát dồi dào.
Thác lát dùng quê.
Thịt lại ngon hơn so với những địa phương lân cận.
Chính vì thế.
Có nhiều sản phẩm được chế biến.
Từ loài đặc sản này.
Và giữ được vị ngon, ngọt khác thường.
Cá thác lát tẩm gia vị rất đặc biệt.
Đòi hỏi người chế biến.
Cần phải có kinh nghiệm trong khâu chọn lựa.
Cá nguyên liệu và kỹ thuật khéo léo.
Trong quá trình chế biến.
Sau khi làm sạch.
Cá được ướp với một hỗn hợp gia vị.
Rất dân dã và quen thuộc.
Như đường, muối.
Bột ngọt, thêm ớt.
Với tác dụng tạo màu.
Và vị sa cay sau khi đem chiên giòn.
Thêm vào đó nước xả.
Có tác dụng khử mùi tanh cho cá.
Chính chất liệu dân dã đó.
Đã làm cho món ăn không mất đi.
Hương sắc và giá trị vốn có của mình.
Chiên giòn cá thác lát.
Đây là một khâu quyết định.
Cho sự thành công của món cá thác lát tẩm gia vị.
Hiện nay cơ sở của chúng tôi.
Có tầm khoảng từ 4 tới 5 sản phẩm.
Sản phẩm đó là cá thác lát tẩm gia vị.
Và cá thác lát rút xương.
Và chả cá thác lác tươi.
Và chả cá thác lát tẩm gia vị.
Và cá lóc non tẩm gia vị.
Nhằm để đảm bảo cái thương hiệu của tỉnh.
Thì cơ sở của chúng tôi.
Cũng thường bóc mẫu.
Bóc mẫu con cá từ dưới ao.
Để kiểm cái dư lượng kháng sinh.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là.
Nhằm để nâng cao giá trị.
Cho cái sản phẩm của mình.
Thì cơ sở vừa qua cũng đầu tư.
Một số thiết bị.
Nhằm là đáp ứng cái nhu cầu chất lượng.
Cho cái sản phẩm của mình.
Ví dụ như vừa qua thì cơ sở đã đầu tư.
Một cái máy là cái máy ép chả.
Và cái thứ hai là cái máy là đánh vảy cá.
Để nhằm cái bảo đảm tối đa.
Về cái vệ sinh an toàn thực phẩm.
Yếu tố con người thì.
Mình cũng phải giảm đi.
Đầu tư thiết bị nhiều vô. Đó.
Bên cạnh đó.
Cơ sở cũng vừa đầu tư.
Một cái kho lạnh.
Với cái công suất là.
Tầm khoảng chừng 10 tấm.
Chả cá ngày nay.
Vẫn được làm theo phương pháp thủ công.
Người ta mua những con cá mới.
Được đánh bắt.
Sau đó mang về chế biến ra.
Chả cá trong ngày.
Khâu quan trọng nhất.
Là chọn cá làm chả.
Nếu sơ xuất trong khâu chọn.
Thì chả cá không thơm ngon.
Chọn cá ngon.
Thì phải nhìn màu da của cá.
Chọn cá mắt xanh.
Mang màu đỏ tươi.
Thịt óng ánh.
Cá mắt đỏ.
thịt ống ánh
Màu đục là cá ương.
Không thích hợp dùng làm chả.
Vì nó sẽ mang lại chất lượng kém.
Thịt không dai.
Mất đi hương vị tự nhiên.
Của cá thác lát.
Đối với món cá thác lát tẩm gia vị.
Hay cá thác lát rút xương.
Thì phải ăn lúc còn nóng.
Thì mới cảm nhận hết những hương vị.
Mà cá thác lát.
Cùng với những hương liệu mang lại.
Khi cảm nhận từng miếng thịt cá chiên giòn.
Còn nóng vào miệng.
Chúng ta sẽ nghe được mùi thơm của cá.
Cùng với đó là mùi thơm dịu của sả.
Hòa quyện cùng vị cay cay.
Và hơi ấm của ớt.
Với hơi nóng của cá lan tỏa.
Cùng với đó còn cảm nhận được vị ngọt của thịt cá.
Với cảm giác giòn dai của từng thớ thịt.
Khiến ai từng ăn cũng phải nhớ.
Đây là một món ăn rất độc đáo.
Với mùi vị đặc trưng thơm ngon của đồng quê.
Luôn tạo cho ta một cảm giác khó quên.
Sau khi ăn.
Nằm trong dự án xây dựng và quản lý nhãn hiệu.
Chứng nhận cá thác lát Hậu Giang.
Chi cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng tỉnh Hậu Giang.
Đã nộp hồ sơ đăng ký nhãn hiệu cá thác lát.
Và đã được Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt.
Vào tháng 3 năm 2000.
Việc làm này.
Nhằm mục đích bảo vệ quy tính.
Nâng cao danh tiếng.
Và khả năng cạnh tranh.
Của sản phẩm cá thác lát trên thị trường.
Đồng thời góp phần giải quyết công ăn việc làm.
Và tăng thu nhập cho bà con nông dân.
Tại tỉnh Hậu Giang.
Nhận thấy ưu điểm của cá thác lát.
Là ít xương, thớ thịt có màu trắng.
Trong tự nhiên, cơ thịt mịn săn chắc.
Đồng thời muốn phát huy lợi thế.
Và giữ gìn thương hiệu địa phương.
Chính quyền tỉnh làm hồ sơ.
Đăng ký bảo hộ độc quyền thương hiệu.
Cho loài thủy sản này.
Ngày 12 tháng 8 năm 2014.
Nhãn hiệu cá thác lát Hậu Giang.
Được Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ bảo hộ độc quyền.
Điều này giúp người dân yên tâm.
Phát triển loại cá đặc sản.
Và mở rộng diện tích nuôi mỗi năm. Đến nay.
Thì được trên dưới khoảng 14, 15 cái thương hiệu, nhãn hiệu hàng hóa.
Trong đó là cá thác lát Hậu Giang.
Từ cái nhãn hiệu hàng hóa ban đầu.
Đến nay đã thành cái thương hiệu của tỉnh.
Trong thời gian qua.
Cá thác lát Hậu Giang.
Từng bước là được.
Các địa phương, các tỉnh bạn.
Dùng sản phẩm mà tin dùng thì cũng rất là ngon.
Qua cái thương hiệu này.
Thì hiện nay thì cái diện tích thủy sản.
Thì ngày càng phát triển.
Đến thời điểm hiện nay thì trên dưới khoảng 50 hectare.
Ở trong khu vực dân.
Hiện nay thì đối với ngành chức năng.
Cũng đang quản lý và định hướng.
Để phát triển tiếp tục cái thương hiệu cá thác lác này.
Trong thời gian tới.
Miền đất Hậu Giang giống nổi tiếng.
Với con cá thác lát có chất lượng bậc nhất.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Từ loài cá này, người dân địa phương.
Đã chế biến thành một món ăn độc đáo mà dân giả.
Đó là cá thác lát tẩm gia vị.
Bất kỳ ai đến với Hậu Giang.
Cũng biết đến và mong muốn thưởng thức.
Đặc sản cá thác lát tẩm gia vị.
Một món ăn còn mang hàm lượng dinh dưỡng cao.
Muốn chế biến món ăn này.
Đảm bảo đúng hương vị.
Nghề chế biến đòi hỏi phải có kinh nghiệm.
Trong khâu chọn lựa cá nguyên liệu.
Và kỹ thuật khéo léo.
Trong quá trình chế biến.
Trong bữa cơm hàng ngày.
Tiệc ở các vùng miền Tây Nam Bộ.
Trong các nhà hàng lớn tại Cần Thơ.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Chả cá thác lát là món ăn không thể thiếu.
Đây là món ăn mang đậm đà bản sắc quê hương Hậu Giang.
Cũng chính vì lẽ đó.
Chả cá thác lát không đơn thuần.
Chỉ là món ăn.
Mà nó còn được dùng làm quà biếu sang trọng.
Cho bạn bè, người thân.
Người miền Bắc, người Hà Nội vào Nam.
Luôn mua chả cá thác lát.
Ra làm quà cho người thân.
Đây cũng là điều kiện.
Để thương hiệu cá thác lát.
Đặc sản Hậu Giang.
Dường xa hơn.
Trên các thị trường quốc tế.